Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Trong đó, nổi bật là chương trình hòa nhạc chào năm mới với chủ đề Giai điệu hạnh phúc vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đây cũng là nội dung chính có trong chương trình Đời sống văn nghệ của tuần này.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại các sự kiện văn hóa văn nghệ đáng chú ý trong tuần qua.
Vừa qua, triển lãm ảnh thời sự nghệ thuật sinh thái Sơn Trà Vọc Trà Vá Chân Nâu.
Chủ đề Báu vật trong lòng thành phố đã được khai mạc tại thành phố Đà Nẵng.
Tại triển lãm, ban tổ chức đã trưng bày và giới thiệu 120 tác phẩm ảnh nghệ thuật dưới nhiều góc nhìn mới lạ.
Về vẻ đẹp kỳ thú và sự đa dạng sinh học của loài linh trưởng quý hiếm được đưa vào sách đỏ.
Các tác giả tham gia triển lãm muốn gửi thông điệp đến với mọi người.
Hãy chung tay bảo vệ rừng sơn trà và vọc trà vá chân nâu, một báu vật mà thiên nhiên yêu ái ban tặng cho Đà Nẵng.
Mới đây tại Hà Nội, Bảo tàng Văn học Việt Nam, Hội Nhà văn Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng văn học năm 2000.
Buổi lễ đã vinh danh 7 tác giả với 7 tác phẩm thuộc 4 loại hình văn xuôi, thơ, văn học dịch và phê bình văn học.
Tập chân dung văn học, đàm luận văn chương, Giọt nước trong lá sen.

tập trưng dung văn học đàm luận văn học giọt nước trong lá xe
Vật Quốc gia Việt Nam. Triển lãm diễn ra tại Bảo tàng Lịch sử Việt Nam đã thu hút sự quan tâm đông đảo của công chúng. Triển lãm giới thiệu một cách khái quát về những bảo vật từ thời văn hóa Đông Sơn cách đây hơn 2.000 năm, thời đại của văn minh Đại Việt qua các triều đại phong kiến cho đến khi thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tại triển lãm, công chúng đã có cơ hội chiêm ngưỡng những bảo vật vô giá có 102 trong dòng chảy của lịch sử văn hóa Việt Nam như bình vẽ thiên nga thời Lê Sơ thế kỷ 15, trống đồng Cảnh Thịnh năm 1800, hiện vật độc bản trong phức hợp trống đồng Việt Nam.
Một hiện vật đặc biệt khác, bảo vật có chất liệu bằng vàng, ấn, sắc mệnh chi bảo, thời Nguyễn.
Đặc biệt, nhật ký trong tù, sách Đường Cách Mệnh, bản thảo lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến là những bảo vật quốc gia gắn bó với cuộc đời, sự nghiệp cách mạng và những sáng tác thơ văn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, những di sản văn hóa lớn lao mà người đã để lại cho toàn dân tộc.

Ví dụ như là Nhật ký trong tù của Bác Hồ. Cảm nhận chung của tôi là tôi cảm thấy mọi người đều rất là thích thú. Nó thật sự khiến cho người xem có một cái góc nhìn rất là kỹ nét về những cái hiện vật vốn rất là nổi tiếng của Việt Nam. 18.
Bảo vật được giới thiệu tại triển lãm lần này là những bằng chứng xác thực phản ánh sinh động tài năng, trí tuệ, tư tưởng và tình cảm của các thế hệ người Việt Nam trong trường kỳ lịch sử dựng nước và giữ nước.
Mỗi bảo vật quốc gia là một di sản quý giá, chứa đựng những thông điệp của quá khứ, những tinh hoa của nền văn hóa Việt Nam phong phú, đa dạng.
Giàu bản sắc, phản ánh.
Lịch sử văn hóa lâu đời, truyền thống dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Vậy tại sao đến thời điểm này, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia lại quyết định trưng bày giới thiệu những bảo vật đó đến với đông đảo công chúng?
Hãy cùng chúng tôi trò chuyện trao đổi với ông Nguyễn Văn Đoàn.
Là Phó Giám đốc Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Thưa ông Nguyễn Văn Đoàn, xin ông cho biết việc trưng bày 18 bảo vật quốc gia lần này có ý nghĩa như thế nào?
Có thể nói là 18 bảo vật này đều là những hiện vật đặc sắc, độc bản và hàm chứa trong đó những cái giá trị, những cái nội dung lịch sử văn hóa hết sức là độc đáo, hết sức là phong phú.
Và thông qua đó thì đã thể hiện được cái sự sáng tạo, cái tư duy thẩm mỹ, cái bàn tay, cái khối óc của cha ông chúng ta truyền lại đến ngày nay.
Và thông qua đó thì phòng trưng bày cũng mong muốn sẽ khơi dậy cái niềm tự hào dân tộc, cái lòng tự tôn, lòng yêu nước.
Và đồng thời cũng là một dịp thể hiện và cái vấn đề về công tác bảo tồn và phát huy giá trị các cái di sản văn hóa dân tộc.
Trong đó lắng đọng sâu sắc nhất và tinh túy nhất chính là các bảo vật quốc gia.
Để công chúng có thể hiểu rõ hơn về giá trị của các bảo vật thì trong cuộc trưng bày triển lãm lần này.
Phía Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã sử dụng cái kỹ thuật, cái công nghệ trưng bày như thế nào, thưa ông?
Trong một cái không gian có thể nói là còn bị hạn chế, nhưng mà Bảo tàng Lịch sử Quốc gia cũng đã áp dụng, ứng dụng hiệu quả các cái kỹ thuật, các cái thủ pháp trưng bày hiện đại vào cái trưng bày này.
Thì một trong những cái ứng dụng công nghệ mà chúng tôi tận dụng và khai thác trong cái dịp này, thể hiện trong dịp này, đó là cái công nghệ trưng bày của Nhật Bản và của Đức.
Rồi cùng với đó là những cái bộ hồ sơ khoa học, cùng với đó là những hình ảnh động của những cái clip, trong đó có những cái đánh giá, có những bình luận rất là sâu, rất là kỹ.
Và những câu chuyện kể xung quanh cái quá trình phát hiện, xung quanh các cái giá trị lịch sử văn hóa của các chuyên gia hàng đầu.
Việt Nam để đánh giá, để bình luận về các bảo vật ấy.
Thế chúng tôi nghĩ rằng là sự nỗ lực ấy sẽ được phát huy hiệu quả đối với cả khách tham quan, để mong mong muốn rằng hiệu quả ấy sẽ đến được với khách tham quan và hấp dẫn khách tham quan trong cái thời gian tới.
Và trên cơ sở đó thì Bảo tàng Lịch sử Việt Nam, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia sẽ từng bước rút kinh nghiệm để mà tiếp tục có những ứng dụng, có những cái cách tiếp cận với khoa học công nghệ trong thể hiện trưng bày trong thời gian tới đây để đạt được hiệu quả cao hơn nữa.
Chương trình do các nghệ sĩ và nhạc công của Dàn nhạc giao hưởng Việt Nam dàn dựng và biểu diễn đã mang đến một không gian tươi vui và ấm cúng cho những người tham gia.
Trong không khí đón chào năm mới đang tràn ngập khắp nơi, buổi hòa nhạc đã đem tới cho khán giả một đêm nhạc phong phú và gần gũi bởi sự điêu luyện và chất lượng trong nghệ thuật cùng những tác phẩm giao hưởng.
Thính phòng kinh điển của các nhà soạn nhạc tiêu biểu nổi tiếng thế giới như Swan Lake, Bolero, Trio Viennese Dance.
Chúng tôi lựa chọn những tác phẩm gần gũi để khán thính giả có thể dần dần tiếp cận với cả cái âm nhạc từ xưa đến nay người ta gọi là âm nhạc khó nghe, âm nhạc bác học hàn lâm. Thì để mọi người có thể tiếp cận một cách gần gũi hơn và cảm thấy nó dễ chịu hơn thì chúng tôi lên một cái chương trình lộ trình là sẽ dần dần dần dần đưa những cái tác phẩm đầu tiên là những tác phẩm kinh điển, sau đấy là sẽ đến là những cái tác phẩm có cấu trúc khó hơn, có những cái giai điệu nó.
Hoặc là những cái tác phẩm nó mang cái tính chất là thời đại. Các tác phẩm của chương trình được sắp xếp khéo léo với nhiều sắc thái cung bậc, ban đầu là nhẹ nhàng yên tĩnh, sau đó là những tiết tấu nhanh rồi lại lắng lại và cuối cùng là tạo ra một sự ấm cúng quây quần với những thanh âm ngọt ngào trong trẻo.
Thông qua buổi hòa nhạc, các nghệ sĩ đã thực sự tạo nên một buổi tối ấm áp vui vẻ của những thanh âm, những giai điệu hết sức tình cảm, lãng mạn và thân quen qua những tác phẩm âm nhạc đặc sắc mang đến cho những người tham gia nhiều ấn tượng.